mình quay rồi mình khóc luôn khóc tu tu luôn

Sức sống của bộ phim trong lòng khán giả theo tháng năm có lẽ luôn là thước đo khách quan và chuẩn xác cho sự thành công của chúng.
Và đội đặc nhiệm nhà C21 là một tác phẩm như thế.
Sau khi phát sóng lần đầu tiên trên kênh VTV1, những chuyến phiêu lưu của đội thám tử nhí còn làm mưa làm gió trên khắp các kênh sóng của nhiều đài truyền hình trên cả nước như VTV3, VTV7, HTV7, HTVC Gia đình.
Bộ phim cũng nhận được sự yêu thích, ủng hộ của công chúng.
Để đến hôm nay, trang fanpage dành cho người hâm mộ bộ phim đã lên tới gần 2.000 người theo dõi.
Một con số đáng tự hào cho tác phẩm truyền hình đã được trình chiếu cách đây hơn 2 thập kỷ.
Thì con cũng xem được nói chung là cũng gần hết từ tập 1 đến tập 5.
Thì cái cảnh mà con thích nhất là cảnh mà nhân vật Sơn Sọ.
Gọi là chặt cái đống gạch ấy ạ. Thì tôi thấy cảnh đấy là nó hơi khá là nguy hiểm.
Đợt đấy nó không có cascader gì cả nên là nó cũng nguy hiểm.
Con như thế là con thích nhân vật Sơn Sọ bởi vì cũng nhìn kiểu cũng già dặn nhỉ.
Với cả con thích cái mái tóc kiểu giống Đan Trường kiểu ngày xưa ấy.
Kiểu là con rủ các bạn lớp con kiểu là giống kiểu Sơn Thọ rồi Sáng Béo rồi đấy.
Kiểu là đi phá án ạ.
Kiểu bé nhiều khi đi vào ăn nó cũng vui.
Đợt này với cái dự án làm phim với tôi, với đạo diễn Đức Thịnh.
Đức Thịnh là chính là một cái nhân vật Sơn Sọ đấy, nhân vật Sơn Sọ đóng trong cái phim đó.
Mà em rất mê điện ảnh, rất say mê, tâm huyết với điện ảnh.
Hy vọng nếu cái dự án này mà thành công.
Thì các em thiếu nhi không những ở Hà Nội mà cả nước sẽ đón nhận một cách hào hứng.
Vì khi mới đầu chúng tôi mới thông báo là cái dự án.
Đã hàng bao nhiêu hàng nghìn ý kiến gửi đến chờ mong hóng.
Đại khái đấy gọi em gọi là hóng để xem tiếp cái tập phim như thế.
Cho nên là càng với cái dư luận như thế, với các dư luận kèm theo như thế.
Chúng tôi càng tâm huyết, càng cảm thấy không thể không làm được.
Xã hội đang ngày một phát triển.
Thế hệ trẻ, lứa tuổi học trò ô mai ngày hôm nay cũng khác so với trước đây hai thập kỷ.
Nhưng những câu chuyện giản dị, gần gũi.
Trong đội đặc nhiệm nhà C 21.
Đã và đang trở thành những ký ức đẹp đẽ, khó thể nào quên.
Của khán giả yêu phim truyền hình Việt Nam, đặc biệt là thế hệ 8X, 9X.
Để khu tập thể cũ, những khoảng sân chơi, nơi in dấu tháng ngày làm phim miệt mài.
Bền bỉ với tất cả tình yêu dành cho các em nhỏ của đạo diễn Vũ Hồng Sơn.
Và cả nhóm thực hiện phim vẫn sẽ mãi vẹn nguyên.
Như kỷ niệm trong trèo của một thời học sinh cắp sách đến trường.
Và rất là vui là bộ phim ấy nó còn đến bây giờ vẫn được rất nhiều người nhớ đến.
Rất là mong rằng là tất cả các cháu hạnh phúc.